Thông tin từ Sở Y tế Tp Hcm cũng cho biết là các bác sĩ phẫu thuật khoa ngoại Bệnh viện Trưng Vương.
Vừa tiến hành phẫu thuật nội soi cấp cứu khâu lỗ thủng đại tràng, kịp thời cứu sống người bệnh mắc Covid-19.
Trước đó, Bệnh viện trị Covid 19 Trưng Vương tiếp nhận bệnh nhân 68 tuổi từ Bệnh viện Thống nhất.
Chuyển đến trong tình trạng đau bụng dữ dội, chẩn đoán thủng tạng rỗng, biến chứng sốc nhiễm trùng.
Kèm theo suy tim, tăng huyết áp, bệnh tim thiếu máu cục bộ, hội chứng Cushing do thuốc.
Trên bệnh nhân dương tính với Covid-19 mức độ nguy kịch. Bệnh nhân được ekip khoa ngoại tổng quát.
Tiến hành phẫu thuật nội soi cấp cứu trong 3 giờ để khâu lỗ thủng ở đại tràng xuống.
Làm hậu môn nhân tạo đại tràng ngang và đặt dẫn lưu tạm thời qua cơn nguy kịch.
Việc người bệnh Covid-19 mắc các bệnh lý nền với những biến chứng phức tạp hoặc mắc các bệnh cấp tính kèm theo.
Cần phải thực hiện các can thiệp cấp cứu đã được ngành y tế thành phố dự báo trước.
Chính vì vậy, Sở Y tế đã chọn các bệnh viện đa khoa có thể can thiệp các kỹ thuật chuyên khoa.
Để chuyển đổi công năng thành bệnh viện chuyên điều trị Covid 19, giúp giảm nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện khác.
Bệnh viện Trưng Vương được chọn để thực hiện theo mô hình này.
Thuộc nhóm các bệnh viện đa khoa tuyến cuối chuyên điều trị.